Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Hyundai Heavy Industries.
Lãnh đạo các tập đoàn đang có hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các tập đoàn Hàn Quốc đầu tư.
Và mở rộng quy mô đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn hợp tác với Hyundai về phát triển công nghiệp đóng tàu.
Đồng thời mong Hyundai nghiên cứu sớm đầu tư phát triển bóng đá tại Việt Nam.
Lãnh đạo các tập đoàn đánh giá cao việc trong bối cảnh toàn cầu khó khăn.
Chiến tranh thương mại, nhưng kinh tế Việt Nam vẫn đạt mức tăng trưởng cao.
Và cho rằng thành tiệu này có được là nhờ sự nỗ lực chỉ đạo điều hành đúng hướng của chính phủ Việt Nam.
Các tập đoàn cũng bày tỏ mong muốn mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Trong các lĩnh vực đóng tàu, phát triển hạ tầng, năng lượng.
Đồng thời kiến nghị với Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ các tập đoàn giải quyết một số khó khăn.
Vướng mắc để các dự án đầu tư hoạt động ổn định, có hiệu quả tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Phó Chủ tịch Tập đoàn Samsung Lee Jae-yong.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao hoạt động đầu tư của Samsung tại Việt Nam.
Nêu rõ, Chính phủ Việt Nam, các bộ ngành địa phương đều tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho Samsung phát triển các dự án đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Samsung nỗ lực nâng cao tỷ lệ nội địa hóa trong sản xuất.
Hiện vẫn đang còn thấp so với yêu cầu.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam cam kết gắn bó lâu dài với Samsung.
Coi thành công của Samsung là thành công của chính mình.
Mong muốn Samsung phát triển, đưa Việt Nam trở thành cứ điểm sản xuất chiến lược lớn nhất toàn cầu.
Về mọi mặt đối với Samsung.
Về dự án trung tâm R&D dự kiến năm 2022 sẽ đi vào hoạt động ở Hà Nội.
Samsung dự kiến tuyển dụng 3.000 kỹ sư Việt Nam làm việc.
Mong muốn Thủ tướng và các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Hỗ trợ để dự án sớm đi vào hoạt động có hiệu quả.